Có một thư viện với khoảng 40 m hai tại phố Chùa Láng, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội, được nhiều bạn đọc ở mọi lứa tuổi đón nhận và đánh giá cao.
Tới đây thì bạn đọc không chỉ thoải mái đọc sách miễn phí mà còn có đồ uống miễn phí và thậm chí là được tặng sách đem về.
Tranh thủ ngày nghỉ học, nhiều em học sinh sinh viên tìm đến thư viện miễn phí tại số 66 Chùa Láng để đọc sách.
Không gian yên tĩnh với cách bài trí ấm cúng trang nhã ở đây giúp các em dễ dàng tìm sách đọc, trau dồi thêm kiến thức bổ ích.
Khi đến đây thì tôi cảm thấy đây là một nơi rất là tuyệt vời, có rất nhiều đầu sách thú vị, với nhiều đề mục, nhiều chuyên mục khác nhau.
Thời gian rảnh rỗi mình đến đây để tăng thêm cái khả năng hiểu biết của mình qua cái văn hóa đọc sách thì là một điều rất là tuyệt vời.
Thư viện do một nhóm người.
Yêu thích đọc sách tại một công ty mỹ phẩm thực hiện với mục đích lan tỏa tinh thần đọc sách đến mọi người, nhất là các bạn sinh viên và những người có hoàn cảnh khó khăn.
Khai trương từ cuối tháng 12 năm 2019, đến nay nhiều người đã biết đến thư viện sách miễn phí, dù ở rất xa cũng tìm đến để trải nghiệm.
Tôi nghĩ là môi trường này có thể phát triển và nhân rộng hơn để làm sao có thể phát triển được cái thói quen đọc sách của những bạn trẻ Việt.
Và mỗi người có những cái tiềm năng riêng và có thể được khai phóng.
Và có thể được phát triển qua việc đọc sách và những cái môi trường như thế này. Thứ nhất là từ cái văn hóa phục vụ của công ty tôi, và thứ hai là xuất phát từ việc mong muốn lan tỏa cái văn hóa đọc này tới cộng đồng, nhất là tới các bạn trẻ. Vì hiện tại bây giờ tôi thấy các bạn trẻ, các bạn ấy cũng xem điện thoại và máy tính khá là nhiều ấy, thì cái văn hóa đọc nó đang bị mai một đi ấy. Thì tôi mong là thông qua cái hoạt động nhỏ này của mình thì có thể giúp khơi dậy cái văn hóa đọc đấy ở trong cộng đồng. Mô hình thư viện miễn phí.
Phục vụ bạn đọc, góp phần lan tỏa văn hóa đọc, giúp cho xã hội phát triển và mọi người gắn kết với nhau hơn.